Liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn đi qua huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa và huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, hậu quả làm 4 người thiệt mạng và 9 người bị thương, đồng thời ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo về tình trạng mất an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông trên quốc lộ 1A.
Cụ thể, khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, tại huyện Hà Trung, Thanh Hóa, ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 37A09633 do tài xế Hồ Tuấn Sáu, 49 tuổi, trú tại Nam Đàn, Nghệ An, lưu thông theo hướng Bắc Nam với tốc độ cao, đã bất ngờ tông vào đuôi xe đầu kéo mang biển kiểm soát 36C08701 đang đỗ bên đường.
Cú đâm cực mạnh khiến ba người ngồi trên chiếc xe 7 chỗ gồm Lê Văn Mùi, 48 tuổi, Nguyễn Văn Tân, 62.

Đâm vào đuôi ô tô khách 12 chỗ ngồi bị thủng lốp đang đậu bên đường. Cú đâm mạnh làm xe khách 12 chỗ ngồi bị đẩy về phía trước, đâm trúng bà Cao Thị Minh, 61 tuổi, trú tại xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu, Nghệ An, đang đi xe đạp nhặt ve chai.
Vụ tai nạn làm bà Minh chết tại chỗ, tài xế và ba hành khách trên xe ô tô 12 chỗ ngồi bị thương nhẹ. Tại hiện trường, ô tô 12 chỗ ngồi lật xuống ruộng, phần đuôi bị bẹp rúm, còn xe tải nằm cách đó 30 mét bị biến dạng. Hiện nguyên nhân.
Vụ tai nạn thảm khốc trên đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.